Trong những ngày qua, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 nên gió mạnh kèm theo sóng lớn làm cho đoạn đê biển Tây thuộc địa bàn xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau có chiều dài khoảng 300 mét có nguy cơ bị vỡ.
Hiện tại các lực lượng đang túc trực thường xuyên tại đoạn đê này để sẵn sàng làm nhiệm vụ bảo vệ đê, xử lý kịp thời khi có tình huống xấu xảy ra.
Trước tình hình sóng lớn có thể gây sạt lở nghiêm trọng tại một số đoạn đê biển Tây thuộc địa bàn hai xã Khánh Hải và Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời.
Các ngành chức năng tỉnh Cà Mau và chính quyền địa phương huy động mọi lực lượng khẩn trương triển khai các biện pháp hộ đê.
Đoạn đê này đã được đổ bê tông phần mặt.
Làm đường giao thông với chiều rộng khoảng 5 mét, nhưng sóng lớn làm cho nước mặn từ ngoài biển tràn qua mặt đường vào phía bên trong vùng ngọt.
Đồng thời, một số chỗ sóng lớn đánh trực tiếp vào thân đê, gây sạt lở nghiêm trọng, có nguy cơ bị vỡ.
Hiện tại thủy triều phía bên ngoài đã xuống thấp hơn, nhưng sóng lớn vẫn còn tác động.
Thường xuyên đến chân đê nên công tác khắc phục sạt lở đê biển Tây vẫn đang khẩn trương thực hiện.
Lực lượng tham gia hộ đê luôn được duy trì và sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Theo các cơ quan chức năng địa phương, những biện pháp gia cố hiện nay là chỉ xử lý tình huống.
Về lâu dài cần phải có phương án phù hợp, đặc biệt là phải tạo được bãi bồi để trồng rừng phòng hộ chắn sóng mới mang lại hiệu quả.